Bản tin nhanh lúc 20 giờ tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.